Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, mặc dù được bổ sung nước từ cơn bão số 2 vừa qua.
Nhưng do tình hình nắng nóng, hạn hán tiếp tục quay trở lại tại nhiều địa phương ở các tỉnh khu vực Trung Bộ.
Đã gây ảnh hưởng lớn đến hàng chục ngàn hectare rau màu vụ hè thu năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể tại Quảng Bình, gần 1.400 hectare diện tích rau màu đang bị hạn hán.
Tại Nam Trung Bộ có 9.300 hectare diện tích bị hạn hán xâm nhập mặn.
Nặng nề nhất là tại tỉnh Bình Định với gần 2.800 ha, trong đó khoảng 116 ha diện tích lúa bị chết.
Dự báo nắng nóng sẽ tiếp tục kéo dài đến hết tháng 7, do đó tổng diện tích cây trồng có khả năng bị hạn hán.
Thiếu nước trong vụ hè thu sẽ lên đến gần 48.000 hectare.
Vì vậy, Tổng cục Thủy lợi yêu cầu các địa phương tăng cường các giải pháp phòng chống hạn hán thiếu nước.
Trong đó tập trung vào điều tiết, sử dụng nguồn nước một cách hợp lý, bố trí cơ cấu sản xuất phù hợp với điều kiện nguồn nước.